Trong hai ngày 19 và 20 tháng 1, huyện Triệu Phong, tỉnh Quảng Trị đã tiến hành chi trả tiền đền bù đợt 2 do sự cố môi trường biển vừa qua cho số hộ dân nuôi trồng thủy sản ở 4 xã bị ảnh hưởng gồm Triệu An, Triệu Vân, Triệu Lăng, Triệu Độ theo quyết định của Thủ tướng Chính phủ.
Trong đợt chi trả này về thiệt hại do sự cố môi trường biển, xã Triệu An có 202 hộ với 302 hồ nuôi được bồi thường với số tiền gần 20,9 tỷ đồng.
Qua quá trình kê khai xác định thiệt hại, từng hộ nuôi đã báo cáo được chính quyền kiểm tra kỹ lưỡng, số tiền bồi thường cũng được niêm yết công khai nên việc chi trả bồi thường diễn ra ở địa phương thuận lợi. Cảm ơn Đảng, cảm ơn Nhà nước, các cơ quan ban ngành đã tạo điều kiện giúp đỡ cho bà con. Sau khi nhận được số tiền thì tôi vẫn tiếp tục nghề nuôi trồng thủy hải sản và đầu tư lại số vốn ban đầu để cải tạo ao hồ tiếp tục nuôi. Hôm nay là cũng phải nói là được diện là hỗ trợ chính phủ. Nên thì.
Tôi cũng là gia đình tôi cũng tới nhận tiền để mà sự cố của môi trường biển. Với bản thân gia đình tôi thì về để là số tiền đó về để là sắm ngư cụ, nghề nghiệp, sắm thêm là guồng quạt vì mua giống lại để thả. Trong đợt chi trả lần 2 cho đối tượng nuôi trồng thủy sản này, toàn huyện Triệu Phong có 297 hộ nuôi với hơn 151 hecta hồ nuôi, được chi trả tiền đền bù 38 tỷ 760 triệu đồng.
Tùy theo nhu cầu và điều kiện của từng gia đình mà mỗi hộ dân đều có kế hoạch sử dụng số tiền đền bù một cách hợp lý và có mục.
Trong đó tập trung cải tạo hồ nuôi để tiếp tục nuôi trồng, đóng thuyền, mua ngư lưới cụ vươn khơi bám biển, phát triển kinh doanh dịch vụ nhằm từng bước ổn định cuộc sống. Đến bây giờ tôi có thể khẳng định rằng là đối với Triệu An đã chi trả một cách hoàn thành. Đại bộ phận đa số bà con rất là vui mừng và nhận cái tiền đền bù của chính phủ đưa ra là người ta rất thỏa mãn. Phải nói là được kết quả đó là trong.